Kinh tế xã hội tháng 4 tiếp tục chuyển biến tích cực, tháng sau tốt hơn tháng trước, tính chung 4 tháng đầu năm tốt hơn cùng kỳ năm ngoái.
Đây là nhận định của các thành viên chính phủ tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra vào sáng ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trong tháng 4, kinh tế tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực ở cả ba khu vực: nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ.
Trong đó, sản xuất công nghiệp tăng 0,8% so với tháng 3 và tăng 6,3% so với cùng kỳ.
Nông nghiệp được mùa, được giá. Chỉ số nhà quản trị mua hàng đạt hơn 50 điểm, lượng đơn hàng mới tăng mạnh.
Tính chung 4 tháng, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt gần 240 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 15% so với cùng kỳ, trong đó xuất siêu 8,4 tỷ đô la Mỹ.
Thu ngân sách nhà nước bằng 43% dự toán năm, tăng hơn 10%.
Giải ngân vốn đầu tư công đạt 17,5 kế hoạch, cao hơn gần 2% so với cùng kỳ.
Thu hút FDI đạt gần 9,3 tỷ usd.
Vốn FDI thực hiện đạt 6,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4%, cao nhất trong những năm qua.
Nhiều tổ chức quốc tế tiếp tục đánh giá cao kết quả và triển vọng kinh tế Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những kết quả đạt được của các bộ ngành địa phương.
Đồng thời cũng thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại hạn chế, khó khăn, thách thức, phân tích một số nguyên nhân và năm bài học kinh nghiệm lớn.
Trong đó cần phản ứng chính sách kịp thời, hiệu quả, linh hoạt hơn.
Đẩy mạnh kiểm tra giám sát, không để khuyết điểm nhỏ tích tụ thành sai lầm lớn.
Thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh 10 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm như.
Tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ hài hòa chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý.
Có trọng tâm trọng điểm, đặc biệt là chính sách thuế, cung ứng đủ vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Tăng cường kiểm tra giám sát hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Như trí tuệ nhân tạo, kinh tế xanh, tuần hoàn tri thức, sản xuất chip bán dẫn.
Phát triển mạnh công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, bảo đảm cung ứng đủ điện, xăng dầu trong mọi tình huống.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh nhiệm vụ hoàn thiện thể chế, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Đặc biệt là cơ chế xin cho, tăng cường chuyển đổi số để tạo môi trường công khai.
Lành mạnh, minh bạch, tránh gây phiền hà, sách nhiễu cho người dân doanh nghiệp.
Nhằm tăng cường công tác quản lý, Tổng cục Thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu.
Trình cấp thẩm quyền quy định bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt đối với các giao dịch mua bán vàng.
Tổng cục Thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu, trình cấp thẩm quyền quy định bắt buộc thanh toán.
Không dùng tiền mặt đối với các giao dịch kinh doanh vàng, đồng thời.
Cơ chế kiểm soát các giao dịch này.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan ban ngành địa phương.
Triển khai các chuyên đề giả soát, xử lý vi phạm đối với các cơ sở kinh doanh vàng.
Bán hàng không xuất hóa đơn kịp thời cho người mua, tổ chức giám sát, kiểm tra việc duy trì.
Chấp hành của các cơ sở kinh doanh vàng đã áp dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Tổng cục Thuế Bộ Tài chính cho biết, từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Hóa đơn điện tử đã được triển khai trên toàn quốc đối với các doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Theo đó, 100% doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh vàng bạc đã sử dụng hóa đơn điện tử.
Sau hơn một năm triển khai trên toàn quốc, đã có 53.425 cơ sở kinh doanh áp dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Bộ Công an được giao phối hợp với Ngân hàng Nhà nước sớm có giải pháp để xử lý tình trạng sở hữu chéo.
Thao túng tại các ngân hàng.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong chỉ thị về triển khai nhiệm vụ điều hành chính sách tiền tệ năm 2024.
Tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng và ổn định kinh tế vĩ mô.
Để thực hiện thắng lợi kế hoạch 5 năm giai đoạn từ năm 2021 đến hai nghìn hai mươi.
Chính phủ xác định phương châm tăng cường giám sát, kiểm tra và phòng ngừa rủi ro.
Chống tham nhũng tiêu cực, cùng với đó là giảm tiêu cực.
Lợi ích nhóm, sân sau.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu ngăn chặn xử lý tình trạng sở hữu chéo.
Thao túng tại các tổ chức tín dụng.
Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẩn trương có các giải pháp.
Để ngăn chặn, xử lý tình trạng sở hữu chéo, thao túng tại các tổ chức tín dụng.
Bảo đảm an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng và an ninh tài chính tiền tệ.
Vào tháng 1 năm 2024, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi đã được Quốc hội thông qua.
Với nhiều nội dung quan trọng để ngăn chặn tình trạng sở hữu chéo.
Thao túng, chi phối tổ chức tín dụng.
Cụ thể, luật đã bổ sung quy định về cung cấp, công bố công khai thông tin.
Trong đó cổ đông sở hữu từ 1% vốn điều lệ trở lên của tổ chức tín dụng.
Thưa quý vị, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo.
Hiện các đối tượng xấu đang săn lùng các tài khoản ngân hàng không chính chủ trên mạng xã hội.
Để mua và thuê, thậm chí là đánh cắp, bởi vì đây đang là vũ khí lợi hại.
Để các đối tượng lừa đảo sử dụng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Đây là đối tượng chính trong đường dây chuyên mua bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Có sự tiếp tay của nhiều nhân viên ngân hàng khắp cả nước vừa bị lực lượng công an đấu tranh bắt giữ.
Tại thời điểm bị bắt, đối tượng đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân.
Của 212.
Tài khoản ngân hàng. Trong quá trình em làm việc online là em bán sim thì em có tham gia các hội nhóm.
Do các admin group lập ra là để quảng bá những dịch vụ mà họ làm.
Thì em thấy họ đăng cái dịch vụ là tra soát thông tin cá nhân của những người chuyển khoản nhầm.
Để người ta liên hệ xin lại tiền.
Thì em thấy họ làm nhiều và kiếm được tiền.
Thì em cũng tìm hiểu và kết nối với họ để làm theo.
Thế là em xin làm cộng tác viên.
Rồi dần dần là em có những mối quan hệ với bên ngân hàng.
Thì em cũng nhờ họ làm, kiểu là họ check thông tin cá nhân của khách hàng.
Gửi cho em để em bán.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng.
có ba cách để những kẻ xấu thu mua tài khoản ngân hàng không chính chủ
Thu mua tài khoản ngân hàng không chính chủ. 1. Mua, thuê.
Tài khoản ngân hàng của những sinh viên, người thu nhập thấp thiếu hiểu biết.
Hai, mua chuộc nhân viên ngân hàng, đánh cắp, hack các ngân hàng để chiếm đoạt.
3. Mua lại của những kẻ xấu trên mạng xã hội như Telegram, Facebook, Zalo hoặc các diễn đàn hacker.
Thường mỗi tài khoản ngân hàng sẽ được giao dịch với mức giá khoảng từ 500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Hoặc nhiều hơn tùy theo thương hiệu của ngân hàng và hạn mức giao dịch.
Không chỉ vậy, người mua còn có thể chủ động đưa ra yêu cầu về tên tuổi, giới tính.
Những người mà mở ra tài khoản như vậy, có thể người ta không biết đến tài khoản người ta để bị sử dụng để là chụp.
Người ta có thể là bị đối tượng lừa đảo trực tuyến đứng giả dạng là một nhân viên ngân hàng.
Có thể là chạy KPI cũng như chạy doanh doanh số cần làm thẻ.
Thì kích thích người dân chỉ mở tài khoản một cái tài khoản người ta nghĩ là không có hại gì.
Nhưng mà các đối tượng sẽ sử dụng mục đích xấu.
Sau khi có được tài khoản ngân hàng rác, những kẻ xấu thường sử dụng các tài khoản này.
Để giao dịch các loại tiền ảo như Bitcoin, Ethereum hay dùng để đăng nhập Internet Banking.
Sim điện thoại đăng ký tài khoản, thẻ ngân hàng.
Để tiện cho các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Hòng che giấu danh tính khi thực hiện hành vi phạm tội hay rửa tiền.
Sau một ngày điều trị thì hiện tại thì tình trạng của em bé về mặt huyết động thì ổn định.
Tuy nhiên thì tổn thương gan, tổn thương thận, tim thì cũng còn nhiều.
Trường hợp thì tổn thương não.
Tuy nhiên thì các bác sĩ ở đây thì vẫn cố gắng hết sức để làm những gì tốt nhất cho em bé.
Hội chẩn với tuyến trên Nhi đồng 1, Nhi đồng 2.
Về các tình trạng nặng của em bé để có những cái hướng.
và để có tình trạng nặng của em bé để có những hướng đi thật là rõ ràng
Giúp cho quá trình điều trị thật là tốt hơn.
Ngay trong chiều qua, đoàn công tác của Bộ Y tế đã làm việc tại Long Khánh.
Tại tiệm bánh mì vi phạm.
Cơ sở này đã đóng cửa theo yêu cầu của các cơ quan chức năng.
Trước đây, tiệm bán bánh mì thịt với 1.000 ổ mỗi ngày.
Nguyên liệu thực phẩm được chế biến và bán tại nhà.
Dù vậy, cơ sở này không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Và các giấy tờ liên quan khác.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Do lượng bệnh nhân lớn, ngành y tế đã mời các chuyên gia tại tp hcm xuống hỗ trợ chuyên môn.
Làm sao cứu chữa được cho các bệnh nhi nặng.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cũng nhận định vụ ngộ độc với số bệnh nhân tăng nhanh.
Do đó, Sở Y tế cần khẩn trương chỉ đạo các cơ sở y tế và Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Bệnh viện Nhi Đồng cần tập trung nguồn lực cứu chữa người bệnh.
Dù chưa có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm.
Nhưng Cục An toàn Thực phẩm đang nghi ngờ do vi khuẩn gây ra ngộ độc. Với những cái triệu chứng như vậy thì đầu tiên nghi đến cái nhóm là do vi khuẩn. Thế còn cụ thể cái nào, tất nhiên rằng sẽ có cái định hướng để trong quá trình mà xét nghiệm ấy, người ta sẽ định hướng một số cái loại vi khuẩn mà có thể gây ra những cái triệu chứng như vậy thì để xét nghiệm. Thế còn kết quả như thế nào thì phải chờ kết quả đó ra thì mới công bố chính thức được nó là do cái loại vi khuẩn gì. Nhưng chúng tôi định hướng đây là do vi khuẩn chứ không phải do.
Theo thông tin từ Sở Y tế Đồng Nai, đến tối qua ngày 3 tháng 5.
Số ca nhập viện đã có dấu hiệu chững lại.
Tuy nhiên, ngành y tế cũng khuyên cáo những ai đang có dấu hiệu đau bụng nôn ói.
Sau khi ăn bánh mì cần đến cơ sở y tế để điều trị kịp thời.
Quý vị thân mến, bất cứ du khách nào đến với Điện Biên cũng không thể bỏ lỡ cơ hội.
Chiêm ngưỡng bức tranh panorama độc đáo tái hiện lại toàn cảnh chiến thắng Điện Biên Phủ.

Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Theo thống kê, trong ngày 29 tháng 4 vừa qua.
Có hơn 14.800 lượt khách và đến hết ngày 30 tháng 4 là hơn 17.000 lượt khách tham quan bức tranh này.
Và đến thời điểm này, khi ngày kỷ niệm chiến thắng lịch sử đang đến gần.
Bức tranh vẫn đang tiếp tục thu hút được sự quan tâm của đông đảo du khách.
Nhân những ngày tháng năm lịch sử, những người lính của Hội Cựu chiến binh.
Xã Tân Xã, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã vượt hơn 500 cây số đến với Điện Biên.
Tận mắt chiêm ngưỡng bức tranh panorama khổng lồ về lịch sử hào hùng của cả dân tộc.
Trong 56 ngày đêm, khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, họ không khỏi xúc động và tự hào. Chúng tôi rất là phấn khởi vì lên thấy một bức tranh hào hùng của dân tộc mà là các nghệ sĩ và các họa sĩ đã làm nên rực rỡ, gọi là cả một bầu trời của Điện Biên Phủ. Đúng là không có gì tả nổi bằng những cái bức tranh này, nó đã đủ một cảm xúc trong những cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Cái bức tranh này để ôn lại những cái lịch sử lừng lẫy của dân tộc Việt Nam cũng như các anh hùng, cũng như thể là cố đại tướng Võ Nguyên Giáp đã chỉ huy và đánh thắng giòn giã.
Bức tranh toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ được vẽ bằng chất liệu sơn dầu.
Có diện tích 3.225 m hai, trong đó tái hiện 4.500 nhân vật.
Đây là một trong những bức tranh về đề tài chiến tranh lớn nhất thế giới.
Bức tranh được phân thành 4 trường đoạn lịch sử theo chủ đề Toàn dân ra trận.
Khúc dạo đầu hùng tráng, cuộc đối đầu lịch sử và khúc khải hoàn mừng chiến thắng.
Tất cả các hình ảnh và sự kiện được sâu chuỗi, kết nối liền mạch theo diễn biến của chiến dịch.
Hoành tráng, sinh động và ý nghĩa là cảm nhận của hầu hết người tham quan. Qua tham khảo bức tranh này thì chúng tôi cảm thấy là bức tranh là phải nói rất công phu, hiện đại. Thế mà qua cái bức tranh này.
Tôi cảm nhận thấy được là cái sự thống nhất đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Cái thứ hai là thể hiện sự hào hùng hoành tráng của quân đội dân Việt Nam.
Mặc dù là có gian khổ nhưng mà chúng ta đã chiến thắng.
Với bảo tàng thì hoạt động chuyên môn chủ yếu là các tài liệu hiện vật và các cuộc triển lãm.
Nhưng với một bức tranh hội họa về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thì nó đã tạo nên một cái sức hút rất lớn đối với công chúng tham quan.
Khi đến thăm bức tranh này thì hầu hết người dân cũng như là kể cả khách quốc tế.
Đều cho rằng là một cái bức tranh đã tái hiện lại cho họ hiểu thế nào là cuộc chiến 56 ngày đêm.
Thế nào là những tấm gương chiến đấu dũng cảm trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong dịp nghỉ lễ vừa qua, lượng du khách tham quan bức tranh Panorama đạt gần 17.000 người trong một ngày.
Để phục vụ tốt nhất cho du khách, Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đã bố trí các ca tham quan bức tranh liên tục trong giờ mở cửa với thời gian 30 phút một ca.
Riêng trong dịp này, bảo tàng sẽ mở cửa đón khách tham quan cả vào các tối.
Ngày 6 tháng 5 và ngày 7 tháng 5 và vào các ngày thứ 6, thứ 7 hàng tuần cho đến hết tháng 5.
Đây là một tác phẩm hội họa về đề tài chiến tranh.
Chúng tôi được tiếp nhận cho đến thời điểm này là 3 năm.
Tuy vậy thì sức hút của nó thu hút công chúng đến với bảo tàng, đến tham quan bức tranh ngày càng tăng, không hề giảm.
Năm 2022 chúng tôi đón 220.700 lượt khách.
Năm 2023 chúng tôi đón 155.686 lượt khách.
Và đến thời điểm này thì bảo tàng đã đón gần 200.000 lượt khách đến tham quan chỉ trong quý 1 của năm 2024.
Năm đã trôi qua, nhưng những trang lịch sử hào hùng của dân tộc vẫn đang được tái hiện và lưu giữ.
Để lớp lớp con cháu thấu hiểu được ý nghĩa và giá trị của hòa bình và độc lập.
Và đây cũng sẽ là một điểm nhấn mới mẻ để thu hút du khách trong và ngoài nước đến với du lịch.
Văn hóa lịch sử.
Tiếp theo chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong Kinh tế Phương Nam, mời quý vị quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo công ty nghiên cứu thị trường Kantar, người tiêu dùng Việt đang phải vật lộn với giá cả hàng hóa tăng cao từ đầu năm ngoái cho đến nay.
Theo Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, trong bối cảnh nhiều ngành có tốc độ tăng trưởng sụt giảm, ngành lương thực thực phẩm vẫn duy trì tốt khi chỉ số sản xuất ngành quý 1 tăng hơn 1,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp lương thực thực phẩm vẫn hết sức khó khăn, sức mua tiêu dùng thị trường nội địa lẫn xuất khẩu đều yếu.
Trong khi đó, chi phí sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp ngày càng tăng do giá nguyên liệu đầu vào vẫn còn cao.
Đáng chú ý, cuối năm 2023 có đến 30% hộ gia đình cho biết.
Đang gặp khó khăn trong duy trì tài chính gia đình.
Theo đó, người tiêu dùng không ngừng thay đổi hành vi mua sắm để tiết kiệm, nhưng vẫn phải đáp ứng nhu cầu thiết yếu cho gia đình.
Một số ngành hàng tiêu dùng nhanh chứng kiến sự sụt giảm về khối lượng như một số ngành hàng sữa.
Ngành hàng trong chăm sóc cá nhân như dầu gội đầu, ngành chăm sóc nhà cửa như nước giặt.
Thành công nhờ giải quyết sự cân bằng giữa nhu cầu và túi tiền của người mua hàng.
Theo thống kê của ngành du lịch, giá vé máy bay tăng cao.
Trong khi hệ thống hạ tầng giao thông đường bộ thuận lợi hơn.
Nhất là nhiều tuyến cao tốc Bắc Nam được đưa vào khai thác, khiến cho du lịch đường bộ được lựa chọn nhiều năm nay.
Từ đó kéo theo thu nhập cũng như doanh thu của ngành du lịch tại các tỉnh thành phía Nam tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2022.
Các tỉnh thành phía Nam đang bước vào cao điểm mùa nắng nóng.
Do đó phần lớn du khách lựa chọn các điểm đến là biển như Phú Quốc, Nha Trang, Bà Rịa Vũng Tàu, Phan Thiết.
Hoặc các điểm du lịch có khí hậu mát mẻ hơn như Đà Lạt, Măng Đen.
Ngoài giá vé bay tăng cao, vì giao thông đường bộ đang khá phát triển, nhất là hệ thống đường cao tốc Bắc Nam đã đưa vào khai thác.
Nên cũng giúp thúc đẩy du lịch bằng đường bộ từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh lân cận dễ dàng hơn.
Lượng khách gia đình đi du lịch đường bộ đến các điểm xung quanh những thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh đi Vũng Tàu.
Nha Trang, Phú Quốc, Ninh Thuận, Cần Thơ có xu hướng tăng.
Trong khi đó, theo các công ty du lịch lữ hành, những tuyến tour như Phú Quốc, Quy Nhơn, Côn Đảo, Nha Trang đi từ thành phố Hồ Chí Minh bằng máy bay.
Nhu cầu vẫn khá chậm, nhiều tuyến chỉ đạt khoảng 60% so với kế hoạch.
Một điểm sáng năm nay là các địa phương đều ghi nhận sự tăng trưởng về lượng khách quốc tế so với năm ngoái.
Ngày 1 tháng 5, gần 650 du khách quốc tế với nhiều quốc tịch như Mỹ, Đức, Anh, Canada đã khám phá những điểm đặc trưng ở thành phố Hồ Chí Minh và Mỹ Tho, Tiền Giang.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 5 ngày nghỉ, Thành phố Hồ Chí Minh đón khoảng 54.000 lượt khách, tăng 12,5% so với cùng kỳ năm 2023 là 48.000 lượt.
Theo Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, tổng số khách quốc tế trong 4 tháng đầu năm 2024 đạt 6,2 triệu lượt, tăng 68,3% so với cùng kỳ năm 2023 và tăng 3,9% so với thời điểm trước năm 2023.
Dù du lịch Việt Nam đang bước vào mùa cao điểm du lịch nội địa, song lượng khách quốc tế vẫn duy trì ở mức tốt.
Đạt trên 1,5 triệu lượt trong tháng 4 vừa qua.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang trong những ngày nắng nóng gay gắt, tiềm ẩn nhiều mối nguy về an toàn thực phẩm.
Thời gian gần đây, mặc dù đã có nhiều cảnh báo, nhưng những thực phẩm không rõ nguồn gốc, nhãn mác, mất vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn được bày bán tràn lan tại các cổng trường học.
Theo ghi nhận quanh một số cổng trường học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn nhiều học sinh mua đồ ăn làm sẵn, bánh kẹo, những thức ăn nhanh từ các xe đẩy di động gần cổng trường.
Những loại đồ ăn được chế biến sẵn, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mác, có thể tiềm ẩn là một trong những nguyên nhân gây nguy cơ học sinh bị ngộ độc thực phẩm.
Ghi nhận vào giờ tan học tại một số trường tiểu học, trung học cơ sở ở quận Tân Bình, khu vực quanh cổng trường xuất hiện hàng chục quán, xe hàng rong bán đồ ăn vặt, nước uống cho học sinh.
Đồ ăn thức uống được bày bán tại đây khá phong phú và đa dạng, từ các đồ ăn sẵn như bánh kẹo, chân gà, cho đến đồ ăn nhanh được chế biến tại chỗ như bánh mì, xúc xích, bánh.
Không chỉ những em học sinh, nhiều phụ huynh cũng để cho con em mình mua, sử dụng thức ăn không rõ nguồn gốc nhãn mác này.
Đối với những cái đồ ăn mà bán trước cổng trường thì bên cạnh việc dễ bị ôi thiêu thì cũng sẽ bị dính những bụi bẩn nếu như không bảo quản kỹ.
Và khi mà con em của chúng ta mà ăn phải những cái.
Thực phẩm này thì sẽ rất dễ là bị ngộ độc thực phẩm.
Đối với phía người bán thì họ sẽ ưu tiên về phía lợi nhuận của họ hơn.
Cho nên là với cái món ăn họ thường sẽ lấy ở những nơi có thể là giá rẻ, không rõ nguồn gốc.
Và như thế thì cũng đi kèm với những cái vấn nạn như là đồ không có an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì như thế thì khi mà làm cho các bạn học sinh ăn thì họ sẽ dễ bị ngộ độc thực phẩm hay vấn đề liên quan tới tình trạng sức khỏe.
Thật sự thì rất là lo chứ cô.
Nhưng mà nếu như mà an toàn thì mình vẫn yên tâm hơn.
Mình có dặn cháu là tại vì cháu nó cũng thỉnh thoảng cũng cho cháu đi ra ngoài ăn cho nó thay đổi khẩu vị.
Nhưng mà có dặn cháu là để ý xem những cái món ăn như thế nào rồi hẵng mua hoặc là tem mác rõ ràng.
Vào giờ đến trường và giờ tan học, học sinh đứng ngay dưới lòng đường để mua quà vặt.
Tình trạng này không chỉ gây cản trở ùn tắc giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn, mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các loại thức ăn được bày bán trước cổng trường.
Thường được bán với giá rẻ chỉ từ 2.000 đồng đến 10.000 đồng.
Tuy nhiên, về chất lượng và nguồn gốc xuất xứ thì không đảm bảo.
Nhiều loại bánh kẹo in toàn tiếng nước ngoài, không có tem phụ tiếng Việt.
Tại một khu vực bán đồ ăn sáng trước trường trung học cơ sở Bình Quới Tây, Bình Thạnh.
Ghi nhận có hàng chục xe bán đồ ăn sáng với đa dạng đồ ăn từ cơm gà, mì xào, cơm cuộn, bánh mì.
Được nhiều phụ huynh và học sinh chọn mua. Đặc biệt phổ biến nhất là các xe bán cá viên chiên và bánh tráng trộn.
Nguyên liệu thực phẩm từ những món ăn này đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đấy là cái công tác phòng ngừa ngộ độc.
Chúng tôi xác định phòng ngừa là chính để mà có thể là gì tất cả những bếp ăn tập thể.
Những nơi cung cấp suất ăn cho trường học, đặc biệt là trường học.
Thì chúng tôi có những cái thanh tra kiểm tra định kỳ và đột xuất thường xuyên liên tục trong năm.
Và càng đặc biệt dày đặc trong tháng hành động về an toàn thực phẩm.
Để cho là gì? Để thông qua cái thanh tra kiểm tra đó kịp thời phát hiện và uốn nắn những cái vi phạm.
Làm sao để cho là chúng ta phải bảo vệ từ nguồn, chúng ta phải phòng ngừa không để ngộ độc xảy ra.
Nhất là trong cái tình hình mới, hiện nay thì tình hình về an toàn thực phẩm nó vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là chúng ta cũng đã ghi nhận cũng có khá nhiều những cái vụ ngộ độc thực phẩm.
Nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại các địa phương lân cận.
Thế thì ở đây là chúng ta cũng phải hết sức là đề phòng và không thể lúc nào mà lơ là cảnh giác.
Thời gian gần đây trên địa bàn một số tỉnh Khánh Hòa, thành phố Nha Trang.
Xảy ra nhiều vụ nghi ngộ độc do học sinh ăn đồ ăn thức uống được bày bán quanh khu vực trường học.
Hiện nay là thời điểm nắng nóng, nguy cơ về an toàn thực phẩm là rất đáng báo động.
Đặc biệt là lứa tuổi học sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức triển khai thực hiện tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2022.
Bên cạnh việc tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra các cơ sở kinh doanh, các địa điểm ăn uống.
Đặc biệt là các trường học, kết hợp với đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân và học sinh.
Lựa chọn và sử dụng thực phẩm an toàn, phòng tránh ngộ độc thực phẩm nhằm bảo đảm sức khỏe cho mọi người.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cho 12 cán bộ chiến sĩ Điện Biên năm xưa tham quan trải nghiệm.
Đi thử tàu metro số 1 từ ga trung tâm Bến Thành đến ga Suối Tiên và ngược lại.
Xúc động, hào hứng và đầy kỳ vọng là cảm xúc của 12 cán bộ chiến sĩ cựu chiến binh Điện Biên.
Tham gia vào hành trình trải nghiệm tàu Metro số 1 dù đã cao tuổi.
Song các chiến sĩ Điện Biên năm xưa vẫn rất nhanh nhẹn, phấn khởi.
Tất cả đều có chung những đánh giá sau khi được trải nghiệm như tàu metro hiện đại.
Mát mẻ, êm ái, cứ ngỡ ở nước ngoài.
Nay đã có mặt ở thành phố mang tên Bác, lúc trước chỉ biết đến qua báo đài.
Và chỉ ước được một lần đi metro thì nay ước mong đó thành sự thật.
Các nước đều có metro và nay nước ta cũng có metro thể hiện sự văn minh, hiện đại của thành phố.
Hy vọng đất nước mình sẽ có thật nhiều dự án mang tầm vóc quốc gia như Metro số 1.
Một chiến sĩ khác cũng cho biết đã trải qua 40 năm kháng chiến.
Phải đào hầm để trú ẩn được an toàn.
Tuy nhiên, nay xuống một cái hầm to lớn ga trung tâm Bến Thành.
Mới thấy nước ta vô cùng hiện đại, phát triển không ngừng.
Thấy rõ sự đổi thay, phát triển không ngừng của thành phố Hồ.
Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Cựu chiến sĩ Điện Biên đều kỳ vọng đất nước ngày càng ổn định phát triển.
Không chỉ một tuyến mà còn xây dựng được nhiều tuyến metro khác nữa.
Đường sắt Metro là đòn bẩy mạnh mẽ nhất trong phát triển giao thông kinh tế.
Giúp rút ngắn khoảng cách về mặt địa lý, thời gian các quận huyện và các tỉnh thành với nhau.
Từ đó đi lại thuận lợi, nhanh chóng, giảm tai nạn, ùn tắc và khí thải môi trường.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh xây dựng bãi đáp trực thăng trên tầng 12.
Để đáp ứng yêu cầu cấp cứu bằng đường hàng không.
Dự án Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn tọa lạc trên diện tích sàn hơn 70.000 m hai.
Gồm 12 tầng nổi và 2 tầng hầm, với số vốn đầu tư hơn 1.900 tỷ đồng.
Hạ tầng kỹ thuật đáp ứng 1.000 giường nội trú, 500 giường hiện đại chất lượng cao.
Ngoài ra, dự án bệnh viện còn tạo quỹ đất để xây dựng thêm 500 giường nội trú khi có nhu cầu mở rộng.
Đặc biệt, bệnh viện có bãi đáp trực thăng trên tầng 12, đáp ứng việc cấp cứu bằng đường hàng không.
Khi người bệnh trong tình trạng nguy kịch, có biểu hiện đe dọa tính mạng trên các vùng biển, đảo, vùng sâu, vùng xa.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu phát triển hệ thống cấp cứu ngoài bệnh viện theo hướng chuyên nghiệp.
Đảm bảo cung ứng dịch vụ cấp cứu chất lượng cao cho bệnh nhân.
Bệnh viện Đa khoa Hóc Môn được xây dựng tạo điều kiện cơ sở vật chất, thiết bị y tế kỹ thuật và trình độ chuyên môn cao.
Nhằm chăm sóc sức khỏe người dân thuộc huyện Hóc Môn và các khu vực lân cận, góp phần giảm tải bệnh viện tuyến trên.
Hiện tại bệnh viện bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân nội trú ở hạng mục đã hoàn thành, khang trang sạch sẽ.
Một số hạng mục của bệnh viện đang được nhà thầu gấp rút triển khai.
Tuần lễ du lịch ẩm thực và bánh dân gian Nam Bộ thành phố Thủ Đức 2000.
Được tổ chức bên bờ sông Sài Gòn đã thu hút hàng ngàn du khách tìm đến và trải nghiệm nhiều loại món ăn, thức uống.
Cùng với nhiều loại hình vui chơi mua sắm thú vị.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Lễ hội được diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 với quy mô hơn 250 gian hàng.
Bày bán các đặc sản của vùng miền, đồ thủ công mỹ nghệ, quần áo, đồ gia dụng.
Trong đó các gian hàng bánh dân gian thu hút rất đông khách.
Các nghệ nhân đã đem tới giới thiệu tại tuần lễ du lịch ẩm thực và bánh dân gian Nam Bộ.
Thành phố Thủ Đức, rất nhiều loại bánh dân gian có tiếng như bánh tằm ngũ sắc, bánh bò nướng.
Bánh đúc, bánh bò thốt nốt, bánh dai lợn, bánh xèo nhằm giúp du khách tìm hiểu trải nghiệm.
Sự phong phú đa dạng về các loại bánh cùng chất liệu, màu sắc, hương vị của từng loại bánh.

Cho những bà con ở xung quanh ở Sài Gòn này, họ tụ họp lại ăn uống sinh hoạt rất là vui. Và điều tôi cảm nghĩ là ngon nhất ở đây là những.
Cái bánh dân gian, bánh bò, bánh đúc, bánh chuối, bánh da lợn rồi đó. Là cái đó là những cái đặc sản.
Miền quê của mình rất là ngon ạ. Thì sau cái lễ hội này mình cũng mong muốn là các chương trình.
Thực tế đó cũng có nhiều cái chương trình bán hàng này kia, bánh dân gian để cho bà con thưởng thức.
Theo ghi nhận, có rất đông du khách đến tham quan thưởng thức món bánh tại lễ hội.
Không chỉ được chiêm ngưỡng không gian trưng bày nhiều loại bánh dân gian.
Mà du khách còn được trải nghiệm tay nghề làm bánh của các nghệ nhân chế biến các món bánh.
Truyền thống của người Nam Bộ. Những loại bánh rực rỡ sắc màu được các nghệ nhân đầu bếp chế.
Biến tâm huyết, đảm bảo chất lượng sản phẩm đưa tới tay người tiêu dùng.
Được tham gia cái lễ hội này thì tôi tự làm được những món bánh đúc tự tay mình làm và bánh chuối.
Bánh da lợn. Nói chung là giống như các bạn đã nhìn thấy rồi, là trên cái mặt bàn của mình là mình làm.
Rất là nhiều món để muốn phục vụ cho những khách hàng của mình có một cái ăn uống thật sự có một cái sự.
Tin tưởng hàng ngày thì bánh của mình lúc nào cũng nóng và mới liên tục hàng ngày. Cái trung tâm.
Đắt nhất có cái món bánh đúc rất là rất rất là yêu và khách hàng đã dùng thử khi mấy chị xin số.
Điện thoại và quay lại đặt hàng để đem về Hà Nội thì thật sự rất rất rất là vui. Cũng xin cảm ơn.
Ban tổ chức.
Có những cái lễ hội này đã cho mình được tham gia và đồng hành cùng ban tổ chức.
Không chỉ các loại bánh, nhiều gian hàng có thu hút rất đông người dân đến xem và trải nghiệm.
Năm nay, lễ hội được tổ chức quy mô hoành tráng nhằm góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn.
Hóa truyền thống, văn hóa ẩm thực của thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời hoạt động cũng giới thiệu những.
Món ăn ngon đậm đà bản sắc của các vùng miền và phục vụ nhu cầu tham quan, vui chơi, mua sắm giải.
Tác an toàn vệ sinh thực phẩm, chất lượng hàng hóa, vệ sinh môi trường tại khu vực các gian hàng để.
Chương trình diễn ra thành công tốt đẹp. Hy vọng nhiều người đến với chương trình để thưởng thức.
Trải nghiệm các món ăn ngon và mua sắm hàng hóa phù hợp với nhu cầu của bản thân.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều nay cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin sau.